Thưa quý vị, quận Thanh Xuân đang là điểm nóng về dịch bệnh COVID-19 khi liên tục xuất hiện những ổ dịch mới.
Điều đáng nói chính từ sự thiếu ý thức của một bộ phận người dân dẫn đến nguy cơ bùng phát và lây lan rộng.
Hiện các ngành chức năng đang nỗ lực bằng mọi biện pháp khoanh vùng.
Truy vết các trường hợp có liên quan và tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho người dân tại các khu vực này.
Đây là ổ dịch tại cửa hàng tự chọn DNH ở số 218 Lê Trọng Tấn, phường Khương Mai, quận Thanh Xuân.
F đầu tiên được phát hiện là người chủ cửa hàng.
Theo khai thác dịch tễ, cửa hàng không lắp đặt lớp kính chắn giọt bắn giữa người mua và người thanh toán.
Thậm chí khi chủ cửa hàng có triệu chứng nhiễm bệnh vẫn vô tư bán hàng. Từ cái khâu ban đầu cho đến khâu cuối cùng, đó là khi người dân đến thực hiện mua hàng thì phải có những sự khai.
Chúng ta phải thường xuyên kiểm soát cái nhân viên bán hàng bất kỳ khi mà có một cái biểu hiện ho, sốt hay những triệu chứng của bệnh.
Chúng ta phải có cái thông báo ngay cho cơ sở y tế để chúng ta được lấy mẫu xét nghiệm.
Vì hiện nay thì bất kỳ một ai chúng ta cũng không kể một ai.
mà tất cả mọi người đều có nguy cơ lây nhiễm khi dịch bệnh đang có sự lây lan rộng
liên quan đến bệnh nhân bệnh nhân bán hàng bất kỳ khi có một biểu hiện hoa sốt hay những triệu chứng của bệnh
Liên quan đến hai bệnh nhân mắc covid 19 trên địa bàn.
Phường Khương Mai đã phối hợp với Trung tâm Y tế quận Thanh Xuân.
Ra soát truy vết các trường hợp F1 đưa đi cách ly tập trung.
Hiện các lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa các khu vực có liên quan đến cửa hàng số 218 Lê Trọng Tấn.
Và tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho người dân.
Chúng tôi có 4 cái chốt liên ngành gồm có là công an phường, công an quận.
Dân quân bảo vệ và tự quản.
Và cán bộ công chức phường ra để lập biên bản.
Ngoài cái 4 chốt xử lý này thì chúng tôi tập trung đưa vào cái địa điểm là 4 cái tuyến đường.
Mà chính để đi vào địa bàn của phường Khương Mai.
Còn đâu ngoài cái 4 chốt này ra thì chúng tôi có 35 cái chốt vùng xanh do tổ Covid cộng đồng đảm nhiệm.
Và ngoài 35 cái chốt vùng xanh này ra, chúng tôi còn 70 các cái chỗ ngõ.
Mà chúng tôi rào chắn cố định để dân không thể đi qua lại được.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, từ ngày 30 tháng 8 đến mùng 4 tháng 9.
Thành phố Hà Nội triển khai đợt cao điểm thứ ba lấy mẫu xét nghiệm diện rộng trong cộng đồng.
Với khoảng 200.000 mẫu được lấy từ các khu vực tiếp giáp các ổ dịch phức tạp.
Các khu tập thể cũ đông người, các đối tượng nguy cơ cao.
Trên cơ sở đợt lấy mẫu này, thành phố Hà Nội sẽ có căn cứ rõ ràng hơn.
Để đánh giá nguy cơ tại các địa bàn trọng điểm.
Đảm bảo không để lây lan rộng.
Đi chữa bệnh và đi cách ly theo các quy định.
Trong thời gian qua, liên tiếp các ổ dịch tại Hà Nội được phát hiện.
Từ các khu vực ngõ nhỏ đông dân cư và các chợ, siêu thị, cửa hàng tiện ích.
Đã cho thấy sự thiếu ý thức của một bộ phận người dân và các chủ cơ sở kinh doanh.
Khi không chấp hành quy định phòng chống dịch.
Và nếu tình trạng này vẫn tiếp diễn thì nguy cơ bùng phát dịch trên diện rộng hoàn toàn có thể xảy ra.